Tính đến đầu tháng 7 năm 2020, cả nước đã ghi nhận hơn 37.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Và hiện số người mắc mới vẫn không ngừng gia tăng ở khắp các tỉnh thành.
Khi mà công tác phòng chống căn bệnh truyền nhiễm này vẫn đang được ngành y tế phối hợp.
Cùng chính quyền địa phương tích cực đẩy mạnh triển khai.
Thì vẫn còn một bộ phận người dân khá chủ quan, thói quen tích trữ nước, không vệ sinh.
Thay mới các bồn chứa để lăng quăng bọ gậy liên tục sinh sôi.
Mặc dù xung quanh vẫn đang có nhiều người mắc sốt xuất huyết.
Thời tiết nắng nóng khô hạn, bà Thuận có thói quen tích trữ nước để dùng dần.
Tuy nhiên, bà chỉ đậy nắp các bồn chứa nước ở trong nhà.
Còn những bồn chứa ở ngoài vườn thì hoàn toàn không.
Lăng quăng bọ gậy cứ thế sinh sôi. Đây là lý do vì sao trong gia đình bà đã có người mắc sốt xuất huyết. Lưu hũ rồi tôi cũng đậy kín đàng hoàng, rồi gác gôm rồi.
Theo cán bộ y tế, nhiều người thậm chí còn phòng chống bệnh mang tính chất đối phó.
Chỉ khi nào có người đến kiểm tra, họ mới bắt đầu đi dọn dẹp vệ sinh.
Còn ngày thường thì hầu như không hề quan tâm. Coi trên báo đài là thông tin đại chúng là đều biết bệnh sốt xuất huyết nó rất nguy hiểm. Một số.
Khi đến mình đến hộ thì đa số những người cũng chủ quan. Khi nào có chiến dịch có tác động thì bà con biết có làm.
Còn bình thường thì coi như có làm mà rất hạn chế.
Dân quen để trữ nước mưa, để lưu hũ để trữ nước mưa.
Để sử dụng trong mùa nắng, thậm chí có dùng nước uống.
Từ chỗ đó thì chỗ nơi đó sinh sản muỗi rất là nhiều.
Sốt xuất huyết là bệnh chưa có thuốc điều trị đặc thù.
Cũng chưa có vaccine phòng chống, giữ gìn vệ sinh sạch sẽ.
Không để tác nhân gây bệnh có cơ hội sinh sôi là những biện pháp phòng bệnh hữu hiệu nhất.
góp phần bảo vệ sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Với tình trạng gia tăng sốt xuất huyết như hiện nay.
Bộ Y tế cảnh báo nguy cơ bùng phát dịch bệnh trên diện rộng là rất cao.
Người dân tuyệt đối không nên chủ quan.